Các nhà khoa học cho biết là đã tìm thấy loại kháng thể đầu tiên có khả năng tấn công vào đoạn protein.
Giúp virus corona bám vào tế bào cơ thể người và qua đó thì vô hiệu hóa chúng.
Các nhà khoa học Mỹ và Bỉ vừa thông báo đã tìm thấy kháng thể giúp vô hiệu hóa virus SARS-CoV-2.
Ông Jason McLellan, chuyên gia từ Đại học Texas, Mỹ cho biết đây là những kháng thể đầu tiên được biết tới có khả năng vô hiệu hóa virus SARS-CoV-2.
Ông khẳng định với liệu pháp kháng thể, các kháng thể bảo vệ sẽ được đưa trực tiếp vào cơ thể con người.
Và con người đó sẽ ngay lập tức được bảo vệ sau khi điều trị.
Theo chuyên gia, các kháng thể cũng có thể được sử dụng trên người đã bị bệnh nặng, giúp làm giảm tình trạng bệnh tật.
Các nhà khoa học cho biết còn nhiều nghiên cứu cần tiếp tục được tiến hành.
Hiện tại các nhà khoa học đang chuẩn bị thí nghiệm kháng thể đối với chuột để kiểm tra phản ứng của kháng thể trước khi chuyển sang thử nghiệm trên người.